Theo VTV News, chương trình Gặp nhau cuối năm hay còn được gọi một cách gần gũi là Táo Quân, là một món ăn tinh thần không thể thiếu của khán giả VTV vào mỗi dịp cuối năm.
Và như thường lệ, năm nay, món ăn tinh thần ấy sẽ vẫn đến với các gia đình vào đêm giao thừa Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Theo chia sẻ của đại diện ekip chương trình, các diễn viên tham gia Táo Quân đã sẵn sàng cho những ngày tập căng thẳng để có thể gặp gỡ khán giả vào đêm cuối cùng của năm.
Vào tuần tới, cả ekip sẽ bắt đầu buổi tập đầu tiên.
Theo báo Thanh Niên, Táo Quân là chương trình lên sóng trong giờ vàng của Đài Truyền hình Việt Nam khi mà được phát sóng lúc 20 giờ đêm giao thừa 30 Tết.
Những nghệ sĩ trong vai táo của từng lĩnh vực như giáo dục, giao thông, y tế báo cáo tình hình đặc biệt nhất trong năm dưới hạ giới cho Ngọc Hoàng.
Năm 2020, sau 16 năm Táo Quân là món ăn tinh thần đặc biệt của mọi nhà, thì chương trình này được thay thế bởi Gặp nhau cuối năm.
Phiên bản đặc biệt với sự tham gia của nghệ sĩ Xuân Hinh, Thanh Thanh Hiền và nhiều gương mặt quen thuộc khác.
Tuy nhiên, chương trình này lại không ghi lại nhiều dấu ấn với khán giả.
Do đó, khi Tết Tân Sửu năm 2021 đang sắp đến gần, thì câu hỏi năm nay có Táo Quân hay không càng khiến nhiều người trẻ nôn nao.
Các thành viên trẻ của fanpage Đường lên đỉnh Olympia xôn xao nhắc nhau, chưa biết giao thừa năm nay cuộn chăn đi ngủ hay quây quần ngồi xem táo.
Nhưng mà cứ vui trước đã, biết đâu điều kỳ diệu lại xảy ra.
Cùng lót dép đón tin mừng từ các táo.
Chứ Tết mà vắng Táo Quân thì buồn lắm.
Khán giả trẻ Nguyễn Anh Thư, 27 tuổi, quê ở huyện Yên Mỹ, Hưng Yên, làm nhân viên phòng marketing tại phố Trung Hòa Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội chia sẻ.
Mong đến Tết để được về nhà đoàn viên với gia đình và đêm giao thừa được xem Táo Quân và cùng cười sảng khoái.
Thích nhất là ngày 30 Tết, sáng sẽ đi chợ, mua hoa về trang trí nhà cửa, chiều thì cùng mẹ nấu cơm, bày biện mâm cơm giao thừa.
Tối thì cả nhà ăn cơm, nhanh nhanh rửa bát xong xuôi rồi quây quần xem Táo Quân, cắn hạt hướng dương, nói đủ thứ chuyện trên trời dưới biển.
Mùi nhang Tết bay nhẹ nhẹ Tết đến rồi, nên những đứa con xa nhà ai cũng mang về những câu chuyện vui nhất trong năm để kể cho nhau nghe.
Nên trong nhà lúc nào cũng có không khí rất đặc biệt, Thư kể.
Trong khi đó, Nguyễn Mạnh Hùng, 29 tuổi, làm kỹ sư xây dựng ở quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, còn nhớ mãi Táo Quân phát sóng trên VTV năm 2009, khi đó anh mới học lớp 12.
Đó là Táo Quân hay nhất từ bé đến giờ mà tôi được xem.
Khi chúng tôi hết kỳ nghỉ Tết và trở lại năm học thì một ngày buổi trưa cả nhóm còn kéo đến nhà một người bạn mở ra để xem lại.
Trong Táo Quân năm 2009 thì có rất nhiều phần hay, trong đó có báo cáo của Táo thoát nước Tự Long với bài hát.
Lụt từ ngã tư đường phố, sau đó mấy đứa bạn tôi ai cũng thuộc, Hùng nhớ lại.
Theo Hùng, năm nay là một năm có nhiều sự kiện đáng nhớ trong các lĩnh vực.
Có thể kể đến quá trình nỗ lực của chính phủ, Bộ Y tế, các cơ quan và người dân.
Trong việc phòng chống kiểm soát dịch bệnh covid mười chín.
Tinh thần đoàn kết tương thân tương ái của người dân cả nước trong mùa lũ lụt miền Trung.
Trong mảng giáo dục, các em học sinh và phụ huynh cũng phải trải qua một kỳ thi trung học phổ thông lịch sử.
Với nước rửa tay, khẩu trang sát khuẩn hay câu chuyện về bộ sách giáo khoa cánh diều với nhiều sạn.
Mảng văn hóa nghệ thuật cũng dồi dào chất liệu khai thác khi mà bùng nổ các kênh YouTube.
Nhiều người sử dụng muốn lôi kéo nhiều người xem đã làm những nội dung rùng rợn.
Phản văn hóa như ăn cá sống to bằng bắp chân, nấu cháo gà nguyên lông.
Một cuộc thi người đẹp không tìm ra được trao giải nhất mà chỉ có Á Khôi.
Trước ý kiến của nhiều người trẻ nhận xét, nhiều năm về sau.
Táo Quân có vẻ nhạt hơn và không còn đả kích sâu cay nhiều vấn đề gai góc.
Khán giả Hùng chia sẻ, không gian mà Táo Quân mang lại cho mỗi gia đình trong khoảng khắc cuối năm.
Giao thừa mới thực sự đáng ghi nhận.
Nhiều người dù không còn sống ở Việt Nam, trưởng thành, đi xa gia đình.
Thì điều họ vẫn đang nhớ nhất và mong thời gian quay trở lại.
Là được ngồi cùng cả nhà ăn một bữa cơm tất niên.
Mở VTV và được thấy Bắc Đẩu, Nam Tào, Ngọc Hoàng trong Táo Quân ngày nào.